Thưa quý vị, hôm qua ngày 1 tháng 9, ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Là ngày mà lưu lượng phương tiện tham gia giao thông rất lớn khi người dân về quê hay là đi du lịch.
Theo thống kê mới nhất, toàn quốc đã xảy ra 21 vụ tai nạn giao thông.
Làm 13 người tử vong, 10 người bị thương.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết trên tuyến đường bộ.
Cảnh sát giao thông và công an các địa phương trên toàn quốc.
Đã kiểm tra phát hiện xử lý 9.760 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền gần 20 tỷ đồng, tạm giữ 206 xe ô tô, 2.395 xe mô tô, 45 phương tiện khác.
Tước 1.854 giấy phép lái xe các loại.
Các đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ, cao tốc thuộc Cục Cảnh sát Giao thông.
Đã lập biên bản 124 trường hợp vi phạm, phạt tiền gần 400 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe 49 trường hợp.
Trên tuyến đường thủy, lực lượng cảnh sát đường thủy thuộc Cục Cảnh sát Giao thông.
Và công an các đơn vị địa phương phát hiện xử lý 161 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền 247 triệu đồng, tước bằng chứng chỉ chuyên môn một trường hợp.